Thưa quý vị, thực hiện đúng kế hoạch vào tối qua ngày 1 tháng 9, quận Thanh Xuân, Hà Nội bắt đầu di rời 150 người dân đầu tiên trong ổ dịch phường Thanh Xuân Trung đến khu ký túc xá của Đại học FPT, khu công nghiệp cao Hòa Lạc, huyện Thạch Thất.
Trong các ngày 2 và ngày 3 tháng 9, quận sẽ tiếp tục di rời những người còn lại đến vùng an toàn theo phương án.
Vào khoảng 19 h ngày 1 tháng 9, có 8 xe buýt của Sở Giao thông Vận tải thành phố đã được huy động đỗ trước ngõ 328 Nguyễn Trãi để vận chuyển người dân theo cụm gia đình.
Một xe buýt 16 chỗ khác đã đưa các trường hợp F1 đi cách ly tập trung trước đó. Toàn bộ các phương tiện được khử khuẩn an toàn, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Đúng 19 h 35 phút, người dân trong ổ dịch Thanh Xuân Trung bắt đầu lên xe buýt di chuyển đến vùng an toàn.
Trong số người dân đi di rời có nhiều trẻ em được bố.
Mẹ đưa đi cùng cũng mặc đồ phòng hộ cẩn thận.
Toàn bộ người dân di chuyển theo đúng hướng dẫn của lực lượng chức năng, thực hiện đầy đủ các quy trình phòng chống dịch từ nhà lên xe buýt.
Đến khoảng gần 21 giờ, toàn bộ phương tiện đã xuất phát và di rời người dân đến khu cách ly.
Quận Thanh Xuân đã thành lập 3 tổ công tác thực hiện các nhiệm vụ tổ chức đưa người dân đi cách ly, gồm tổ tuyên truyền vận động, tổ điều phối, hậu cần và tổ đảm bảo an ninh trật tự.